Bản tin 113 online tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Bộ đội biên phòng Điện Biên chủ trì phối hợp với hai đồn biên phòng Thanh Luông và Pa Thơm.
Vừa bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ là 12 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào lúc 19 h 30 phút ngày 13 tháng 6, tổ công tác làm nhiệm vụ tại khu vực bản Mé, xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên.
Thì phát hiện đối tượng Lò Thị Thanh trú tại xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên điều khiển xe máy hướng về trung tâm xã Thanh Hưng có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác tiến hành kiểm tra và phát hiện trong bao gạo để trên giá đèo hàng có chứa 12 viên ma túy tổng hợp.
Hai điện thoại di động cùng một số tăng vật có liên quan.
Thanh khai nhận đã được một đối tượng thuê vận chuyển ma túy từ bản Hồng Lách Cuông đến cầu C4 xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên với giá là 10 triệu đồng.
Khi đến địa điểm trên thì đã bị bắt giữ.